Là một hình thức biến tướng của mô hình đa cấp, lấy tiền của người chơi sau trả cho người chơi trước.
Bustrade là sàn giao dịch tiền điện tử hiện đang lừa đảo hàng nghìn nạn nhân.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Phú Thọ.
Nơi đã có hàng chục nạn nhân sập bẫy của trò lừa đảo này.
Nạn nhân này ở Việt Trì, Phú Thọ, đến phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Phú Thọ trình báo về việc.
Chị được Nguyễn Thị Phương ở Tứ Kỳ, Hải Dương và Trần Vương Anh ở phường Bạch Đằng.
Quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội, mời tham gia dự án Boost.
Cũng theo giới thiệu của Trần Vương Anh, sàn Boostrade có nguồn gốc và được cấp phép từ Anh Quốc.
Người đầu tư không phải làm gì, sáng ra chỉ vào tài khoản và kiểm tra lãi.
Đặc biệt, người đầu tư được rút tiền cả gốc và lãi bất cứ lúc nào.
Do tin tưởng vào sàn này và những lời hứa hẹn của Trần Vương Anh.
Nạn nhân đã chuyển vào tài khoản.
Của Nguyễn Thị Phương số tiền trên 230 triệu đồng.
Tuy nhiên, sau gần 2 tháng tham gia đầu tư, lợi nhuận đâu chưa thấy.
Mà chỉ thấy toàn bộ số tiền 230 triệu đồng của chị đầu tư đã không cánh mà bay.
Ông Vương Anh có nói với chúng em rằng cái sàn này là sàn rất uy tín.
Tất cả những sàn chơi ở bên ngoài đều là sàn lừa đảo.
Nhưng với cái sàn Bootrade này, ông đã tìm hiểu rất lâu.
Nó đã có và tồn tại.
Ở Việt Nam từ năm 2000.
Ông đã tham gia rất lâu rồi và ông cũng là một chuyên gia về tài chính.
Khi đó thì ông có nói rằng nếu như mà tham gia cái sàn này.
Mà có bất kỳ một rủi ro gì thì ông sẽ trả lại tiền 100%.
Đây là sàn giao dịch người chơi dự đoán tỷ giá tiền ảo Bitcoin lên hoặc xuống.
Để thu hút người chơi, các đối tượng đã mồi chài bằng những mức lợi nhuận hấp dẫn.
Như nếu dự đoán đúng.
Người chơi sẽ được nhận 73% tiền thắng.
Nếu sai, vốn của họ sẽ bị trừ tiền.
Khi thua 6 lần liên tiếp thì đối tượng vận hành hệ thống sẽ đánh hộ ván thứ bảy.
Với cam kết thắng 80 90% để bù lỗ.
Nếu không sẽ được đền 100% số tiền thua của 6 lần trước.
Để tham gia đầu tư, người chơi phải nộp tiền vào tài khoản cá nhân.
Của nhóm đối tượng tham gia vận hành sàn.
Ngoài việc hấp dẫn người chơi bằng lợi nhuận thu được.
Các đối tượng cầm đầu còn thường xuyên tổ chức.
Các hội nghị khách hàng hoành tráng và các bữa tiệc xa hoa.
Nhằm tạo lòng tin cho các nhà đầu tư.
Đánh vào cái lòng tham của quần chúng nhân dân.
Là gửi tiền vào cái sàn này.
Gọi là đầu tư sàn bút chết.
Để hàng ngày và hàng tuần nó có được những cái lợi nhuận.
Là lãi suất lên đến.
Trên một tháng.
Và những cái sàn giao dịch này.
Các đối tượng đã hứa hẹn.
Và đến những cái ngày cuối.
Khi mà chuẩn bị sập rồi.
Thì các đối tượng là kêu gọi đầu tư.
Dốc toàn bộ vốn vào để đầu tư vào cái sàn này.
Sau đó đến một cái ngày nhất định là.
Cái sàn này tự sập đi.
Những cái số tiền mà nhân dân đầu tư vào sàn này là.
Khi mà sàn sập rồi là.
Cái số tiền đầu tư không rút lại được nữa.
Mặc dù thời gian gần đây.
Trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Liên tục cảnh báo về thủ đoạn lừa đảo.
Của các đối tượng thông qua các sàn đầu tư tài chính ảo.
Nhưng vẫn có hàng ngàn người.
Trở thành nạn nhân của đối tượng lừa đảo.
Nguyên nhân của tình trạng trên.
Là do các đối tượng đã giăng bẫy.
Những người không có kiến thức về tài chính.
Bằng mức lợi nhuận trên trời.
Và các hình thức rút tiền thuận lợi.
Để người chơi tin tưởng.
Khi lượng người chơi đạt đến một số lượng nhất định.
Các đối tượng điều hành sẽ đánh sập trang web.
Và chiếm đoạt toàn bộ số tiền.
Của người đầu tư rồi bỏ trốn.